Thưa quý vị, sáng nay bão số 7 có tên là Lion Rock đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Mặc dù bão số 7 được đánh giá là không mạnh, thế nhưng các địa phương đã vào cuộc rất quyết liệt để ứng phó.
Theo thống kê ban đầu, bão số 7 đã khiến hai người tử vong.
Tại tỉnh Quảng Nam, có một người chết do lũ cuốn trôi là bà Hồ Thị Chín, sinh năm 1956, ở xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên.
Hectare hoa màu bị ngập úng.
Vào hồi 5 giờ ngày 9 tháng 10, một tàu chở 9 lao động của Thái Bình bị chìm cách cửa sông Trà Lý 300 mét, làm một người chết, đã cứu được 8 người còn lại.
Do ảnh hưởng của bão số 7, hệ thống giao thông đường thủy, trong đó có tuyến phà Cát Bà Hải Phòng, phải tạm dừng hoạt động.
Hiện nay trên đảo Cát Bà đang có 735 du khách nội tỉnh lưu trú.
Những du khách này đi theo đoàn ra tới đảo Cát Bà vào sáng hôm qua để du lịch.
Hiện các khu dân cư ven biển, khu vực trũng thấp cửa sông.
Ngoài bãi các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh đã giả soát phương án sẵn sàng sơ tán dân trong tình huống bão mạnh đổ bộ.
Đã giả soát các đối tượng trong diện F, F1 để có phương án cách ly, sơ tán riêng cũng như biện pháp y tế phù hợp để đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Vâng, bão số 7 suy yếu thì nối tiếp ngay sau đó là bão số.
Trước tình hình bão số 8 đang từ Philippines đổ bộ vào khu vực Biển Đông, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia.
Về phòng chống thiên tai đã chỉ đạo các địa phương cần phải nhanh chóng chuẩn bị ứng phó.
Lực lượng chức năng cắt cử người hỗ trợ bảo vệ người dân trên đường về quê.
Trước tình hình bão số 8 đang đổ bộ với cường độ dự báo mạnh hơn và đi nhanh hơn.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đề nghị các địa phương nhanh chóng chuẩn bị ứng phó, không được chủ quan lơ là.
Đặc biệt, Phó Thủ tướng yêu cầu các cơ quan khí tượng thủy văn dự báo chuẩn xác, cập nhật liên tục.
Để các địa phương và người dân nắm bắt kịp thời.
Có phương án di dân hợp lý. Với lượng mưa trong những ngày qua lớn và sắp tới tiếp tục lớn hơn nữa.
Phó Thủ tướng đề nghị các địa phương đảm bảo an toàn hồ đập, đê điều sung yếu.
Tránh để xảy ra tình trạng xả lũ bất ngờ gây ngập úng cho vùng hạ du.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đánh giá cao nỗ lực của Bộ Công an hỗ trợ người dân.
Trong quá trình di chuyển về quê, Phó Thủ tướng giao các địa phương và Bộ Công an chịu trách nhiệm.
Theo dõi, có giải pháp tránh bão cho đoàn người về quê trong thời điểm mưa bão.
Bộ Công an các đồng chí phải nói là rất là vất vả và xử lý vừa rồi được rất nhiều việc giúp cho bà con nhân dân đi.
Từ phía các cái tỉnh có dịch ra ngoài Bắc này, các đồng chí làm rất là tốt.
Nhưng mà lượng bây giờ rất là nhiều, tới 26.000 người đang đi bộ.
Rồi đang đi xe ô tô, đang xe máy bằng các phương tiện này.
Thì phải có cái giải pháp.
Phối hợp chặt chẽ với địa phương trước khi cơn bão số 8 này về phải công bố, trong cái quá trình bão số 8 về phải công bố.
Hàng ngày hàng giờ phối hợp với lại Ban chỉ đạo quốc gia, các bộ ngành thì các đồng chí phải thông báo để làm sao bà con đến cái vùng bão này thì dừng lại.
Rồi giao cho địa phương, đúng không? Mời bà con về các nhà văn hóa, các trường học sau khi kết thúc thì bão di chuyển.
Tại cuộc họp, trước thông tin về việc có hai tàu tại khu vực tỉnh Nghệ An cố tình ở lại trên biển.
Mặc dù đã được kêu gọi về nơi tranh trú bão với lý do phải đi biển 15 ngày mới đủ điều kiện nhận hỗ trợ chi phí tiền dầu.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đề nghị văn phòng ban chỉ đạo cần nghiên cứu đề xuất điều chỉnh để tháo gỡ vấn đề này.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tính đến trưa ngày hôm nay mùng 10 tháng 10, cả.
Nước đã tiêm hơn 53.763.377 liều vaccine COVID-19, trong đó ngày 9 tháng 10 đã tiêm 1.216.241 liều vaccine.
Tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là khoảng gần 53% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tại Hà Nội, theo dữ liệu từ Cổng Thông tin Tiêm chủng COVID-19, tới sáng nay, Hà Nội đã tiêm được hơn 8,46 triệu liều COVID-19.
Trong đó thì có hơn 5,9 triệu người đã được tiêm ít nhất một mũi, 2,55 triệu người đã tiêm đủ hai mũi.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 18 h ngày 9 tháng 10 đến 6 h sáng ngày 10 tháng 10, Tây Ninh ghi nhận 51 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Bến Tre có 11 ca mắc covid mười chín.
Sáng nay, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng cũng đã làm thủ tục xuất viện cho một trường hợp bệnh nhân mắc COVID-19 đặc biệt.
Trường hợp này tiên lượng rất nặng, trong quá trình điều trị đã phải trải qua 34 ngày chạy tim phổi nhân tạo ECMO và 5 lần lọc máu.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, trong ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 10, tỉnh Quảng Ngãi đã có 8 ca nhiễm ngoài cộng đồng.
Nóng nhất là các chùm ca bệnh tại thành phố Quảng Ngãi và huyện Bình Sơn.
Riêng trong sáng nay có 11 ca nhiễm, trong đó có thêm một ca ngoài cộng đồng ở hẻm 900 đường Quang Trung, tổ 4, phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu ngành y tế và các địa phương.
Khoanh vùng xử lý các chùm ca bệnh mới phát sinh, không để dịch bệnh lây lan.
Thưa quý vị và các bạn, không còn phải đối diện với vô vàn những khó khăn và nguy hiểm để trở về quê bằng xe máy.
Ở một nửa hành trình còn lại, những người dân trong cuộc hành hương từ các tỉnh phía Nam ra các tỉnh phía Bắc.
Đã có thể được an toàn trên những chiếc xe khách.
Bởi khi đi qua địa phận thành phố Đà Nẵng, hàng chục xe ô tô đã chờ sẵn họ để đưa về nhà miễn phí.
Đây là sự nỗ lực của các nhóm thiện nguyện tại Đà Nẵng cùng với sự hỗ trợ, tạo điều kiện của chính quyền thành phố.
Từ thành phố Hồ Chí Minh, sau 2 ngày trời vượt gần 1.000 cây số trên chiếc xe máy cùng với tất cả những thứ cần phải mang theo.
Vợ chồng chị Phan Thị Dung và đứa con trai nhỏ 4 tuổi về tới Đà Nẵng.
Ngay tại khu vực phía nam hầm Hải Vân, gia đình chị và đoàn người hết sức bất ngờ, vui mừng khi biết có xe ô tô đưa tiếp về quê miễn phí.
Đỡ nắng hơn, đỡ mệt cho mấy đứa trẻ hơn. Như tụi em thì tụi em ráng được nhưng mấy đứa trẻ thì nó không có ráng được.
Rất sợ chị ạ. Không có trải qua là cũng không bao giờ dám đi lần nữa.
Kiệt sức, nguy hiểm và những rủi ro, đó là điều mà những tình nguyện viên của thành phố Đà Nẵng thấu hiểu khi thời gian qua họ đã đồng hành trong việc hỗ trợ người dân đi xe máy để về quê.
Bởi vậy họ đã quyết định không dừng lại ở việc tiếp tế thức ăn, nước uống.
Mà sẽ là những chuyến xe đưa bà con đi đến nơi an toàn.
Sau khi đăng ký xong, lấy mọi thông tin, họ tên, địa chỉ, số xe, số điện thoại, đặc biệt là địa chỉ.
Và sau khi lấy thông tin xong thì chúng tôi sẽ chuyển xe máy sang một xe tải chở khoảng tầm là 20 đến 30 chiếc xe máy.
Và một xe 45 chỗ là sẽ chở người.
Thì sáng nay có một xe giường nằm.
Một xe chở người và một xe chở.
Và đến từ địa bàn từng tỉnh thì sẽ dừng ngay tại đầu chốt của tỉnh đó.
Và để cho bà con xuống nhận xe, nhận hành lý và đi vào các chốt để làm thủ tục khai báo y tế và cách ly theo quy định.
Khi mà mình nhìn thấy những cái phản ứng của bà con khi họ được lên xe ô tô.
Sau vài ngày rất là mệt nhọc ngồi xe máy từ trong những tỉnh miền Nam đi về.
Họ rất là phấn khởi thì đó là cái điều mà mình cũng vui.
Mình sẽ làm hết sức mình.
Đó là mình làm tất cả những gì mình có được.
Khi mà mình làm tới khi nào mà hết tài chính hay là khi mà hết bà con thì mình sẽ ngưng.
Đến thời điểm hiện tại, hai nhóm tình nguyện của thành phố Đà Nẵng đã kêu gọi được sự đồng hành của khoảng 50 chiếc xe khách.
Phía chính quyền thành phố cũng đã tổng hợp danh sách các tài xế, số điện thoại, biển số các xe đưa người dân về quê.
Và văn bản giới thiệu các đoàn này gửi đến các tỉnh thành phố phía Bắc để công tác vận chuyển diễn ra thuận lợi.
Từ ngày đầu tiên vào chiều ngày 9 tháng 10 đến hôm nay đã có.
Xe nghĩa tình như thế này được khởi hành.
Rất nhiều người đang cần để nhà nước hỗ trợ để về gia đình.
Bởi vì giờ trong đó rất là nhiều người không đi làm giống như nhà em.
Mong muốn chính quyền là phải đưa xe vào rước người dân từ Nam về các tỉnh lân cận và ra Bắc.
Cho mọi người khỏi phải đi xe chạy xe từ đường xa đến nhà.
Nó nguy hiểm và không được sự an toàn cho lắm ạ.
May mắn được nhận sự hỗ trợ.
Để quãng đường còn lại không còn đối diện với những nguy hiểm rủi ro.
Nhưng có lẽ với họ, chặng đường về quê nhà vẫn rất nhiều nỗi niềm.
Bởi những gì đã trải qua và bởi những mong ước trăn trở.
Vâng thưa quý vị, hàng chục nghìn người đã từ các tỉnh phía Nam di chuyển xe máy.

Tại những tỉnh thành mà họ đi qua đều nhận được sự hỗ trợ tận.
Tình của các lực lượng chức năng cũng như người dân địa phương.
Nhưng có lẽ sự hỗ trợ thiết thực nhất lúc này đó chính là việc tổ chức đưa họ về quê an toàn.
Bằng những chuyến xe hay là những chuyến tàu.
Xin được chuyển sang các tin tức khác.
Mới đây, Công an tỉnh Ninh Bình và Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Ninh Bình.
Đã triệu tập một đối tượng sinh năm 1992.
Trú tại phường Thanh Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trước đó, đối tượng trên đã sử dụng mạng xã hội Facebook cá nhân.
Để đăng tải bài viết với nội dung.
Nhà thi đấu 6 ca dương tính trong đoàn đi tiêm.
Bài viết đã thu hút nhiều lượt bình luận gây hoang mang dư luận.
Làm ảnh hưởng tới công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, đối tượng này đã thừa nhận hành vi đăng tải thông tin sai sự thật của mình.
Và nhận quyết định xử phạt hành chính 5 triệu đồng về hành vi trên.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng cập nhật các thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Bản tin ngày hôm nay xin mở đầu bằng một số thông tin về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận vừa triệt xóa thành công.
Một tụ điểm đánh bạc và tạm giữ hình sự 11 đối tượng.
Vào lúc 22 h ngày 9 tháng 10.
Qua tin báo tố giác của quần chúng nhân dân.
Trên địa bàn xã Sơn Mỹ, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
có một nhóm đối tượng đang tổ chức đánh bạc ăn tiền.
Ngay lập tức công an huyện Hàm Tân đề cử tổ công tác thuộc đội cảnh sát hình sự công an huyện.
Đến kiểm tra và phát hiện quả tang 11 đối tượng đang đánh bài trước nhà của Cao Phi Quý.
Sinh năm 1978, trú tại thôn 3 Sơn Mỹ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 13 xe máy, 10 điện thoại di động.
Tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hầu hết các đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại xã Sơn Mỹ, huyện Hàm Tân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Đang tạm giữ hình sự các đối tượng để điều tra xử lý theo quy định.
Hôm nay ngày 10 tháng 10, Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã bắt giữ đối tượng Lê Sĩ Lưu, 30 tuổi, quê tỉnh Hà Tĩnh.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Lưu chính là đối tượng đã cướp hai sợi dây chuyền tại tiệm vàng trên đường Nguyễn Văn Bứa.
Xã Xuân Giới Thượng, huyện Hóc Môn vào trưa ngày 9 tháng 10 mà chúng tôi đã đưa tin.
Trước đó, trưa ngày 9 tháng 10, một thanh niên đeo khẩu trang đội mũ chạy xe máy.
Đến tiệm vàng trên đường Nguyễn Văn Bứa, xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Tại đây, thanh niên yêu cầu chủ tiệm vàng đưa ra sợi dây chuyền để chọn lựa.
Lợi dụng sơ hở, thanh niên này nhanh chóng cầm vàng tẩu thoát.
Ngay trong chiều tối cùng ngày, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Hóc Môn đã nhanh chóng khoanh vùng.
Xác định được nơi lẫn trốn của đối tượng ở xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi.
Nên đã ập vào khống chế, bắt giữ cùng các tăng vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Lưu khai nhận làm thợ cơ khí.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên thất nghiệp.
Đối tượng khai nhận thêm trước đó, y đã thực hiện một vụ cướp giật tương tự.
Ở chợ Đức Hòa, tỉnh Long An, lấy hai nhẫn vàng rồi đem đi bán được hơn 44 triệu đồng.
Cũng tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh trong ngày hôm nay, công an huyện đang phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố lấy lời khai với Quách Hào Quang.
mươi tuổi để điều tra vụ án mạng khiến hai người tử vong.
Trước đó vào lúc 20 h 52 phút ngày 9 tháng 10, Quang đến căn nhà ở xã Xuân Thới Đông.
Huyện Hóc Môn, tp hcm rồi xảy ra mâu thuẫn xô xát với đôi vợ chồng đang ở bên trong nhà.
Người đàn ông trong nhà dùng sức đẩy Quang ra ngoài nhưng không được.
Trong lúc ẩu đả, Quang dùng hung khí tấn công khiến hai vợ chồng trọng thương tử vong sau đó.
Lúc này nhiều người dân xung quanh nghe tiếng động đã chạy đến tìm cách khống chế.
Nhốt Quang bên trong nhà và báo công an.
Nhận tin báo, công an xã Xuân Thế Đông sau đó có mặt, khống chế hung thủ đưa về trụ sở làm việc.
Bước đầu nguyên nhân vụ việc được xác định là do mâu thuẫn từ trước.
Trong ngày hôm nay, một căn phòng trong ký túc xá của Đại học Kinh tế Tp Hcm bất ngờ bốc cháy.
Lửa đã bốc lên các tầng cao khiến nhiều sinh viên đang ở trong phải tháo chạy thắng hoảng loạn.
Thông tin ban đầu, khoảng 11 giờ trưa, khói lửa bất ngờ bốc lên từ căn phòng tại ký túc xá 8 tầng của Đại học Kinh tế.
Trên đường Nguyễn Chí Thanh, phường 9, quận 5.
Nhiều sinh viên bên trong ký túc xá hốt hoảng tháo chạy xuống tầng trệt.
Ngọn lửa bùng phát mạnh, cột khói bốc cao hàng chục mét, lửa cháy nghi ngút kèm khói đen bốc lên các tầng trên.
Nhận tin báo, nhiều phương tiện cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ được huy động đến hiện trường.
Cảnh sát chặn đoạn đường 200 m trước ký túc xá để tránh mảnh kính vỡ từ căn phòng cháy rơi trúng người đi đường.
Ít phút sau đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
May mắn vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng khiến nhiều sinh viên hoảng loạn và nhiều tài sản của căn phòng bị thiêu rụi.
Được biết, nguyên nhân ban đầu được xác định do chập điện.
Ký túc xá Đại học Kinh tế được xây dựng hơn 25 năm trước, sức chứa hơn 800 người.
Dịch Covid 19 bùng phát kéo dài nên phần lớn sinh viên đã trả phòng về quê.
Hiện còn khoảng 60 sinh viên đang ở tại đây.
Thưa quý vị, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào giai đoạn bình thường mới để phục hồi kinh tế.
Sau thời gian dài thực hiện giãn cách xã hội.
Nhận định những khó khăn bởi ảnh hưởng của dịch có thể dẫn tới gia tăng.
Các loại tội phạm, nhất là tội phạm về ma túy và chiếm đoạt tài sản.
Do đó, ngoài khuyến cáo tới người dân cần cẩn trọng hơn.
Thì công an thành phố cũng đã có nhiều biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Nhóm cướp 5 đối tượng đã táo bạo dùng roi điện và bình xịt hơi cay tấn công nạn nhân.
đang đứng ngoài cửa rồi lao vào nhà cướp đi ba điện thoại di động.
Một sợi dây chuyền vàng trị giá khoảng 35 triệu đồng và 14 triệu đồng tiền mặt.
Vừa xảy ra vào hôm 20 tháng 9 tại xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Còn đây là hình ảnh ghi lại vào khuya ngày 9 tháng 10.
Đối tượng này đã có biểu hiện nghi vấn nên bị lực lượng tuần tra tiến hành kiểm tra.
Và đưa về trụ sở công an phường 2 quận 5 làm việc.
Qua kiểm tra nhanh, đối tượng có kết quả dương tính với các chất ma túy.
Theo đánh giá của Công an tp Hcm, ngay sau khi nới lỏng giãn cách xã hội.
Để bước vào giai đoạn mới, rất có thể phát sinh nhiều hệ lụy tiêu cực.
Bởi những hậu quả của dịch Covid-19 mang tới.
Do đó các đánh giá và biện pháp đấu tranh ngăn chặn xử lý.
Đã được lực lượng công an thành phố triển khai thực hiện. Tội phạm có hai yếu tố phát sinh. Thứ nhất là tội phạm có yếu tố nhất thời, nhất là tội phạm xâm phạm về sở hữu như trộm cắp, cướp giật, và cái thứ hai là tội phạm có yếu tố chuyên nghiệp. Thì qua đợt giãn cách thì tội phạm kéo giảm rất là sâu, nhưng sau giãn cách bắt đầu là có dấu hiệu tội phạm tăng trở lại vì lưu lượng hàng hóa, lưu lượng người bắt đầu lưu thông, dẫn tới là điều kiện phạm tội của đối tượng là xuất hiện. Thì từ xuất hiện đó.
Đối với quận 1, trung tâm về chính trị, kinh tế, văn hóa của thành phố.
Và cũng là địa bàn có tình trạng phức tạp nhất về an ninh trật tự.
Trong thời gian này, với quyết tâm cao nhất cho phát triển kinh tế.
Đảm bảo an ninh chính trị trật tự xã hội, công an quận sẽ duy trì liên tục 24 trên 7.
Việc tuần tra kiểm soát, vừa thực hiện công khai vừa thực hiện biện pháp nghiệp vụ.
Về cái lực lượng tuần tra trên mặt đường thì kể cả công khai cũng như là hóa trang.
Gọi là 24/7 đó là có mặt trên mặt đường, có 3 tổ, 2 tổ là công khai.
Còn một tổ của hình sự đặc nhiệm là thực hiện suốt 24 trên.
Công an 10 phường cũng có thành lập các tổ tuần tra cơ động riêng.
Để nhằm đảm bảo là khép kín địa bàn và phòng ngừa tốt nhất.
Tội phạm gia tăng sau thời gian dài không thể hoạt động vì giãn cách xã.
cũng là vấn đề mà nhiều người đều không thể tìm hiểu
Nhiều người dân lo ngại.
Sự xuất hiện và các biện pháp mà công an thành phố, công an các phường xã, quận huyện đang thực hiện.
Để giúp anh Lê Hữu Thiên yên tâm hơn khi xuống đường.
Em đồng tình với các biện pháp phòng kiểm tra giấy tờ bất ngờ giống như vậy.
Mong là các anh đi tuần tra thường xuyên vào đêm.
Giờ những giờ cao điểm vào đêm giống như mọi người đi chơi về là có nhiều khi trộm cắp, cướp giật.
Mong các anh kiểm tra nhiều giống như em vậy mới.
Có lẽ tâm lý yên tâm hơn của anh Thiên cũng là tâm lý chung.
Của đại đa số người dân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi lẽ việc đảm bảo an ninh trật tự, ngăn chặn kịp thời các loại tội phạm.
Cũng chính là bảo vệ tài sản tính mạng của người dân được an toàn.
Dù vậy, tinh thần cảnh giác tự bảo vệ tài sản của người dân vẫn là ưu tiên hàng đầu.
Bên cạnh đó, dịch bệnh vẫn còn đang rất phức tạp.
Người dân cần hạn chế ra đường khi chưa thật sự cần thiết.
Tiếp tục với một số thông tin y tế dân sinh đáng chú ý.
Trung tâm Y tế huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp cùng cơ sở điều trị.
Nghiện ma túy Đồng Nai tổ chức tiêm mũi một vaccine COVID-19 cho gần 800 học viên của cơ sở.
Theo đó, toàn bộ 766 học viên đều được kiểm tra sức khỏe trước khi tiêm và theo dõi sau khi tiêm.
Công tác an toàn tiêm chủng được đặc biệt lưu ý bởi đây là nhóm đối tượng có sức đề kháng.
Bị suy giảm, có thể có bệnh lý nền.
Công tác tổ chức tiêm cũng được chuẩn bị chú đáo, thực hiện nghiêm việc giãn cách.
Đảm bảo an ninh trật tự. Đây là một trong những.
Hoạt động nhằm hướng đến một xã hội vaccine đảm bảo an toàn khi các học viên tái hòa nhập cộng đồng.
Sau khi các tỉnh thành phía Nam thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội.
Thì đến nay đã có hơn 10.000 người dân thành phố Cần Thơ trở về quê hương.
Và hơn 100.000 người dân từ các tỉnh đi bằng xe máy qua địa phận thành phố Cần Thơ.
Để về các tỉnh Hậu Giang, Kiên Giang, Sóc Trăng và Bạc Liêu.
Công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp cùng các ngành để tổ chức đón người dân về đảm bảo an toàn.
Tại các chốt kiểm soát cửa ngõ trên toàn thành phố Cần Thơ.
Mỗi ngày có hàng trăm người dân di chuyển bằng xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thuộc khu vực Đông Nam Bộ về lại quê nhà.
Người dân về tới các chốt kiểm soát sẽ được đón tiếp một cách chú đáo, an toàn.
Và đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Các y bác sĩ tổ chức xét nghiệm nhanh cũng như kịp thời chăm sóc y tế cho những người dân mệt mỏi.
Do di chuyển liên tục trong thời gian dài.
Khi được sự chỉ đạo của giám đốc công an thành phố.
Thì bố trí là trực 24/24 cùng với các lực lượng bao gồm quân đội.
Các ban ngành đoàn thể để kiểm soát chặt chẽ người dân vào thành phố Cần Thơ.
Khi người dân về từ vùng dịch thì mình sẽ đưa vô test nhanh.
Rồi sẽ hỗ trợ như có chỗ nơi nghỉ ngơi cho công dân đến vô công an thành phố, vô địa bàn thành phố.
Rồi có ăn uống bao gồm là nước nôi đồ.
Rồi khi là có xe đưa về tới nơi.
Thấu hiểu những khó khăn vất vả của người dân sau khi trải qua một hành trình dài di chuyển.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thuận, Giám đốc Công an thành phố đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Phải thực hiện ngay việc phân nhóm đối với người dân về tới các chốt kiểm soát.
Cửa ngõ của thành phố, bố trí phương tiện vận chuyển an toàn, nhanh chóng.
Đối với những người không có phương tiện hoặc người già, phụ nữ mang thai và trẻ nhỏ.
Đến các khu cách ly tập trung theo quy định.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng ủng ứ tại các chốt kiểm soát.
Hỗ trợ thức ăn, nước uống để bà con dùng tạm trong lúc chờ làm thủ tục.
Người chỉ huy cao nhất của lực lượng công an thành phố Cần Thơ còn trực tiếp đến kiểm tra.
việc thực hiện nhiệm vụ của lực lượng công an tại các chốt kiểm soát. Hai chồng em có ăn hai bánh mì à? Rồi để vô anh vô kêu hai phần cơm cho vợ chồng em ăn rồi nghỉ rồi. Rồi là cơm này là của tụi anh nấu để ăn chung với người dân luôn. Thì em chạy từ Bình.
Cùng với việc đảm bảo các mặt công tác chuyên môn, cán bộ chiến sĩ tại các chốt kiểm soát.
Còn vận động đóng góp hơn 400 triệu đồng hỗ trợ những trường hợp đặc biệt.
Tuy giá trị quà tặng không lớn, nhưng đó là tấm lòng của lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
Mong muốn góp phần động viên, chia sẻ khó khăn với bà con.
Thưa quý vị, Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản khẩn yêu cầu các đơn vị cảng hàng không.
Sân bay, hãng bay triển khai các kế hoạch bay đường bay nội địa, xây dựng, giả soát phương án.
Kế hoạch đón trả khách ra vào cảng hàng không, đảm bảo an toàn hàng không.
An ninh hàng không, phòng chống dịch covid mười chín.
Các cảng hàng không được Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo phải bố trí điểm khai báo y tế.
Quét mã qr, tổ chức điểm xét nghiệm bằng test kháng nguyên nhanh covid mười chín.
Bố trí phòng hoặc các khu vực cách ly tạm thời đảm bảo thông thoáng.
Với các hãng hàng không, Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo các hãng phải tổng hợp thông tin hành khách.
Trên chuyến bay và gửi cảng vụ hàng không trước 30 phút so với giờ khởi hành của tàu bay.
Trong khi đó, hãng hàng không Vietnam Airlines cho biết sau khi công bố nối lại đường bay từ ngày mười tháng mười.
Nhiều chuyến bay nội địa đã được đặt chỗ trước hơn 80%, trong đó các chuyến bay giữa Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh, giữa Hồ Chí Minh với Thanh Hóa, Huế được đặt chỗ nhiều nhất.
Có những chuyến bay thậm chí đã kín chỗ.
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng, các địa phương đang triển khai hỗ trợ cài đặt.
Và sử dụng quét mã qr cho các hộ buôn bán kinh doanh nhỏ lẻ.
Đây được xem là một trong những giải pháp để thành phố thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Việc sử dụng quét mã qr được áp dụng rộng rãi hiện nay sẽ đảm bảo quá trình giám sát.
Truy vết yếu tố dịch tễ liên quan đến ca mắc một cách nhanh chóng, thuận tiện.
Cửa hàng buôn bán tạp hóa, quán ăn hoạt động trở lại sau thời gian thực hiện giãn cách.
Sau khi được hướng dẫn cài đặt phần mềm quét mã QR code, tất cả khách hàng đều phải thực.
Hiện khai báo y tế và được chủ cơ sở quét mã trước khi mua bán và sử dụng dịch vụ tại đây.
Khai báo y tế là quẹt mã QR rất nhanh. Với lại ví dụ giống như có.
Người bị hoặc là ở tại đây có người tới thì truy vết cũng nhanh hơn.
Khi được triển khai cái mã QR code này.
Chị thấy là mình được theo dõi cái người đó đến mua hàng là có được tiêm vaccine hay chưa.
Đầy đủ hay chưa và người đó là có phải là công dân ở đây tới đây hay không. Chị rất là yên tâm cái điều đó.
Quận Liên Chiểu là một trong những địa phương đi đầu trong việc triển khai hướng dẫn cài đặt và.
Cấp hơn 3.000 mã QR cho chủ các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ, cửa hàng, quán ăn trên địa bàn quận.
Toàn bộ dữ liệu thông tin sử dụng trong mã QR được liên kết.
Về tổng đài 1022 để trích xuất và truy vết khi có trường hợp nghi ngờ liên quan đến covid mười chín.
Dữ liệu sẽ được phân quyền cho các cơ sở các ủy ban nhân phường có thể khi có tình huống dịch xảy ra.
Là có thể là trích xuất được dữ liệu đối với cái phục vụ chống đề tiêu.
rất là thuận lợi với mục tiêu hướng đến chung sống an toàn với covid mười chín chính quyền địa phương cũng lồng ghép triển khai và truyền khai dữ liệu
Với mục tiêu hướng đến chung sống an toàn với Covid-19, chính quyền địa phương cũng lồng ghép triển khai hỗ trợ những cơ sở kinh.
Và trách nhiệm của người dân vì thế cũng được nâng cao hơn.
Chuyển sang các tin tức kinh tế khác.
Giá xăng trong nước ở phiên điều chỉnh giá ngày mai, ngày 11 tháng 10 có khả năng tăng theo giá xăng thế giới.
Theo các chuyên gia dự báo, giá xăng trong nước vào ngày mai sẽ tăng từ 810 đến 1.100 đồng một lít.
Do giá xăng thế giới những ngày qua có xu hướng tăng.
Nên giá xăng trong nước ở phiên điều chỉnh giá ngày mai, ngày 11 tháng 10 cũng sẽ tăng theo giá xăng thế giới.
Theo dự đoán, ở kỳ điều hành ngày 11 tháng 10, nếu không tác động đến quỹ bình ổn giá và giữ nguyên các loại thuế phí hiện nay.
Giá xăng E5 RON 92 có thể tăng 900 đến 1.100 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 sẽ tăng 810 đến 1.000 đồng một lít.
Tại kỳ điều hành gần nhất ngày 25 tháng 9, Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định tăng giá xăng dầu.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 tăng 573 đồng một lít.
Hoạt động bán hàng qua mạng xã hội như Facebook, Zalo, YouTube đang phát triển rầm rộ ở Việt Nam.
Xu hướng làm giàu từ các kinh doanh online ngày càng phổ biến.
Song không ít người lại làm ngơ và trốn tránh nghĩa vụ nộp thuế.
Vậy cách nào để ngăn chặn thực trạng này?
Và sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên kinh tế và tiêu dùng. Tháng 8 năm 2021, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện một kho hàng.
Hóa lớn bao gồm hàng nghìn bộ quần áo.
Các loại thực phẩm chức năng chứng minh nguồn gốc xuất xứ và có hành vi trốn thuế khi kinh doanh qua mạng. Được biết, chủ của kho hàng này là Lê Thanh Bình, trú tại huyện.
Yên Mô, tỉnh Ninh Bình. Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc kinh doanh qua mạng có hành vi trốn thuế, gây thất thu cho ngân sách của nhà nước trong thời gian vừa qua. Để ngăn chặn cái hành vi trốn thuế hoặc gian lận thuế thì hiện giờ là nhà nước cũng cần phải có cái cơ chế là cái hành lang pháp lý.
Để khuyến cáo những người dân là nên tuyên truyền phổ biến cho người dân biết.
Để thực hiện cái việc đăng ký kinh doanh và tuân thủ hoạt động kê khai và nộp thuế theo quy định của pháp luật.
Cũng như là cái hoạt động kinh doanh, kể cả kinh doanh trực tuyến hay là kinh doanh thông thường.
Thì anh cũng phải tuân thủ những cái điều kiện về điều kiện kinh doanh như về chất lượng sản phẩm.
Rồi là về quảng bá sản phẩm là phải đúng sự thật, hoặc là an toàn chất lượng sản phẩm.
Theo quy định, người bán hàng online có nghĩa vụ nộp thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân.
Nếu có doanh thu lớn hơn 100 triệu đồng một năm.
Như vậy, các cá nhân nhận thu nhập từ tổ chức như Facebook, Google, YouTube.
Được xếp là cá nhân kinh doanh nộp thuế theo tỷ lệ 5% giá trị gia tăng.
Và 2% thuế thu nhập cá nhân.
Hành vi không kê khai và không nộp thuế theo quy định.
Được coi là hành vi trốn thuế, gian lận thuế.
Khi mà kinh doanh thì phải đăng ký và có nộp thuế.
Thì cái chuyện đấy rằng là cái cơ chế luật pháp nói chung và tất cả mọi người.
Cũng như các doanh nghiệp đều phải thực hiện.
Thì khi mà họ không làm được cái chuyện đấy rồi.
Thì có nghĩa rằng là cơ quan nhà nước cần phải can thiệp hoặc là giáo dục.
Hướng dẫn họ để họ bớt phạm pháp hoặc là có chế tài cụ thể.
Để cho họ không dám.
Nghị định 126/2020 NDCP đã quy định.
Các ngân hàng thương mại có trách nhiệm cung cấp thông tin giao dịch qua tài khoản.
Số dư tài khoản, số liệu giao dịch theo đề nghị của thủ trưởng cơ quan quản lý thuế.
Để phục vụ cho mục đích thanh tra, kiểm tra, xác định nghĩa vụ thuế phải nộp.
Đồng thời thực hiện các biện pháp cưỡng chế, thi hành quyết định thi hành án.
Đồng thời thực hiện các biện pháp cưỡng chế, thi hành quyết định hành chính.
Về quản lý thuế theo quy định của pháp luật về thuế.
Cái vấn đề quản lý thu thuế thương mại điện tử thì không chỉ có một mình cơ quan thuế quản lý được.
Và cơ quan thuế phải phối hợp với các cơ quan chức năng.
Ví dụ phải phối hợp với lại là Bộ Công Thương để biết được rằng là.
Bao nhiêu cái người có thể kinh doanh, hoặc là đối với Bộ Thông tin Truyền thông.
Để biết được nền tảng cái kỹ thuật trên đó.
Và thậm chí trong những trường hợp mà phát hiện ra những trường hợp là.
Người ta có kinh doanh mà người ta không kê khai nộp thuế.
Thì lúc đó người ta sẽ xóa tất cả các dữ liệu đó.
Thì có khi phải.
Phối hợp với Bộ Công an để phục hồi lại cái cơ sở dữ liệu mạng.
Để tìm ra được những cái giao dịch mà người ta đã trốn thuế.
Một nguyên tắc chấp hành thuế của các cá nhân, tổ chức là phải tự kê khai.
Tự nộp và tự chịu trách nhiệm về hành vi của mình.
Mọi trường hợp cá nhân trốn thuế bằng cách này hay cách khác.
Cũng sẽ bị cơ quan thuế sẽ tìm ra dựa trên hồ sơ thanh toán.
Giao dịch trên thương mại điện tử.
Thưa quý vị, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng lực lượng quản lý thị trường vừa kiểm tra phát hiện.
Một cửa hàng kinh doanh số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật và phân bón hết hạn sử dụng.
Tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh phân bón thuốc bảo vệ thực vật Đức An.
Tại huyện An Phú, tỉnh An Giang do ông Trần Văn An làm chủ.
Tổ công tác phát hiện tại nơi trưng bày và trong kho cửa hàng.
Có chứa trên 12.180 chai gói thuốc trừ bệnh, thuốc.
Thuốc trừ cỏ, thuốc trừ sâu và phân bón đã hết hạn sử dụng.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Và giao cho Tri cục Quản lý thị trường tỉnh An Giang thụ lý để tiếp tục xác minh điều tra.
Hơn 6 tấn hàng hóa là tăng vật, phương tiện vi phạm hành chính vừa bị tịch thu.
Được Hội đồng tiêu hủy hàng hóa tịch thu tỉnh Đồng Nai năm 2021 thông qua quy trình tiêu hủy.
Theo đó có 199 mặt hàng hóa các loại trị giá gần 2 tỷ đồng.
Toàn bộ số hàng trên được lực lượng quản lý thị trường ở các địa bàn trên toàn tỉnh tịch thu.
Qua các đợt kiểm tra, trong đó hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ 120 mặt hàng.
Nhập lậu gần 50 mặt hàng và hàng giả là gần 30 mặt hàng.
Riêng hàng cấm vẫn chủ yếu là thuốc lá ngoại, đồ chơi bạo lực trẻ em như súng, dao.
Hàng giả nhãn hiệu nhiều nhất vẫn là phụ tùng Honda, bột giặt Omo.
Bột ngọt Ajinomoto, giày Adidas và phân bón.
Mặt hàng nhập lậu tiêu hủy đợt này nhiều nhất là các loại thực phẩm như trà sữa khô.
Mì gói, nước ép, bánh kẹo và các mặt hàng trang trí nội thất.
Phụ kiện điện thoại, máy lạnh đã qua sử dụng.
Trong những ngày mùng 6 đến mùng 8 tháng 10 vừa qua, khu vực tỉnh Quảng Ngãi đã có mưa to.
Có nơi mưa rất to, mưa lớn kéo dài đã khiến cho 80 hectare hành tím.
Của nhà nông huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi bị úng gốc, ngã rạp, héo úa.
Nhiều người điêu đứng vì mất trắng vụ hành năm nay.
ở nhà nông huyện lý sơn tỉnh quảng ngãi đã có mưa to
Vị trí trũng thấp chịu tác động của dòng chảy từ núi cao.
Khiến hành bị ngập úng và ngã đổ, nhiều nông dân đã nỗ lực ra đồng.
Cứu hành trong vụ mưa lớn nhưng bất lực. Bước đầu đã ghi nhận khoảng 80 hecta hành.
Bị thiệt hại. Vụ hành thu đông, nông dân Lý Sơn đầu tư khoảng 100 tỷ đồng.
Điện sản xuất 300 hectare. Nếu mưa lớn tiếp tục kéo dài.
Thì diện tích hành thiệt hại sẽ tiếp tục tăng cao.